Ngày 2 tháng 2, trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu năm mới Đinh Dậu 2013.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, 57 năm qua, cứ mỗi độ Tết đến xuân về.
Ghi nhớ và làm theo lời dạy của Bác Hồ, mùa xuân là Tết trồng cây, làm cho đất nước càng ngày càng xuân.
Nhân dân ta lại tổ chức ngày hội Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Tết trồng cây đã trở thành một tập quán tốt đẹp của nhân dân ta trong những ngày vui Tết.
Đón xuân và đem lại những kết quả to lớn, góp phần tích cực bảo vệ môi trường, phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Hiện nay, các diễn biến do biến đổi khí hậu toàn cầu như nước biển dâng, thiên tai, bão lũ bất thường.
Sức tàn phá ngày càng lớn, đe dọa cuộc sống của con người, bảo vệ môi trường đã trở thành yêu cầu sống còn với mọi quốc gia.
Chủ tịch nước kêu gọi các cấp, các ngành, các địa phương, toàn thể đồng bào, đồng chí, các cụ, các bác, các anh, các chị.
Các cháu thanh niên, thiếu nhi cả nước trong những ngày vui Tết đón xuân Đinh Dậu 2017, hăng hái tham gia trồng cây.
Trồng rừng, trồng cây ăn quả, cây lấy gỗ, lấy bóng mát, trồng cây chắn gió, bảo vệ đê sông, đê biển, chống xói mòn đất.
Chống xâm nhập mặn vào đồng bằng, chống cát bay, trồng rừng phòng hộ, rừng đặc dụng, rừng kinh tế phù hợp với điều kiện từng nơi.
Đồng thời nâng cao ý thức bảo vệ rừng, ngăn chặn tình trạng chặt phá, đốt rừng, khai thác rừng trái pháp luật.
Làm tốt điều này là làm theo lời dạy của Bác, vừa góp phần phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Vừa giữ gìn môi trường sống bền vững cho muôn đời con cháu.